Ubnd tp Hải Phòng vừa quyết định sẽ tiếp tục thực hiện khai quật khảo cổ tại xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Nơi mới phát hiện bãi cọc gỗ được cho là có liên quan đến trận chiến trên sông Bạch Đằng năm 1200.
Theo đó, Viện Khảo cổ học chủ trì phối hợp với Bảo tàng Hải Phòng, Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên.
Khai quật khảo cổ khẩn cấp tại khu vực ao cá nhà ông Đào Văn Đến.
Ở khu đầm thượng, thôn 11, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, với diện tích khai quật là 400 m hai.
Thời gian thực hiện đến ngày 31 tháng 3.
Trước đó, gia đình ông Đào Văn Đến phát hiện 13 cọc gỗ dưới đáy ao sau khi tiến hành bơm nước để thu hoạch thủy sản.
Khu vực này nằm ở ngã ba sông Kinh Thầy, sông Đá Vách và sông Đá Bạc. Nơi đây là ao nuôi cá của gia đình ông Đến.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu các cơ quan chức năng cần chú ý bảo vệ địa tầng của di tích.
Có trách nhiệm tuyên truyền cho nhân dân về việc bảo vệ di sản văn hóa ở địa phương.
Có trách nhiệm giữ gìn bảo quản các hiện vật thu được trong quá trình khai quật.